Thưa quý vị, năm 2023 là năm dữ liệu số, vì vậy các bộ ngành địa phương phải tập trung xây dựng kết nối và khai thác dữ liệu.
Dứt khoát trong năm 2023 phải xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đây là dữ liệu dùng chung, là tài sản quốc gia, không bảo thủ, không cát cứ, không cục bộ.
Đồng thời thiết kế các công cụ đảm bảo an ninh an toàn thông tin, quyền công dân theo hiến pháp và các quy định của pháp luật.
Đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một năm triển khai đề án 06.
Và tổng kết hoạt động năm 2022 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng chủ trì hội nghị.
Tại điểm cầu Bộ Công an, dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Sau một năm triển khai đề án 06 và tổng kết hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số năm 2022.
Tạo sự thay đổi quan trọng về nhận thức và hành động ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng, kết nối, chia sẻ.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối liên thông với 47 bộ ngành địa phương, tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Cấp trên 76 triệu thẻ căn cước gắn chip điện tử.
Đồng bộ trên 234 triệu thông tin tiêm chủng, kích hoạt gần 2,6 triệu tài khoản định danh điện tử.
Xác định thông tin chính xác của gần 50 triệu thuê bao di động.
Cổng dịch vụ công quốc gia đã cung cấp gần 4,4 nghìn dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4, gấp 3 lần năm 2021.
Hơn 3,9 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến.
Có 99% doanh nghiệp nộp thuế điện tử.
Doanh nghiệp đang hoạt động sử dụng hóa đơn điện tử.
Các chỉ tiêu nhiệm vụ theo đề án 06.
Và kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số cơ bản hoàn thành. Chúng ta không thể chủ quan, bất kể sơ suất nào cũng có thể đến mất dữ liệu và có thể làm hỏng cả một cái chương trình quốc gia rất lớn của chúng.
Ta khi mà chúng ta bị mất những cái này. Mất dữ liệu là mất tất cả. Đấy. Qua kiểm tra hệ thống thông tin của các bộ ngành địa phương cho thấy còn tồn tại rất nhiều lỗ hổng bảo mật mà cần được khắc phục. Chúng tôi cũng xác định dữ liệu là tài nguyên quốc gia. Tài nguyên thì phải được bảo đảm, được sử dụng một cách rất hiệu quả như vậy.
Và dữ liệu cá nhân cũng là quyền của người dân đều phải được bảo vệ rất chặt chẽ.
Chúng ta đang tiến tới để hoàn thiện hệ thống này.
Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân và tiến tới phải xây dựng luật bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Mọi người đều phải có trách nhiệm để thực hiện cái công việc này.
Chúng ta cũng phải giữ nguyên tắc bất di bất dịch là chưa an toàn thì không kết nối.
Không để ảnh hưởng đến hệ thống.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Năm 2023 cần phải hành động quyết liệt trong hoàn thiện dữ liệu.
Bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống, làm cơ sở cho việc kết nối.
Từ đó mới tạo được niềm tin thực chất cho người dân, doanh nghiệp, tăng tỷ lệ sử dụng dịch vụ công.
Đặc biệt, phải bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống dữ liệu quan trọng này.
Chủ động hướng dẫn tổ chức triển khai số hóa cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Và thường xuyên đánh giá kết quả thực hiện.
Thông qua mức độ hài lòng của người dân, của doanh nghiệp.
Chúng ta lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm, làm chủ thể.
Thì phải đánh giá kết quả thông qua cái đánh giá của người dân, của doanh nghiệp này.
Tất nhiên là trong cái hệ thống của chúng ta thì chúng ta vẫn phải có cái đánh giá.
Đẩy mạnh xây dựng, cập nhật, liên thông, kết nối, chia sẻ các nền tảng số.
Cơ sở dữ liệu đồng bộ, thực chất hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm.
Rồi kết nối các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu quốc gia.
Chuyên ngành với trung tâm thông tin chỉ đạo điều hành của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung hoàn thiện nền tảng cung cấp dịch vụ công toàn diện trên môi trường mạng.
Kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ phải xác định chuyển đổi số.
Là quá trình chuyển đổi cả về tư duy, nhận thức và hành động.
Chuyển từ thủ công truyền thống sang môi trường số.
Năm 2023, nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia rất nặng nề.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu phải có tư duy đột phá, tầm nhìn chiến lược.
Trong đó có đề án 06 là nhiệm vụ trọng tâm phải được tiến hành thường xuyên, liên tục.
Thủ tướng chỉ rõ nhiều hạn chế còn tồn tại, trong đó lãnh đạo một số cơ quan địa phương.
Chưa thực sự coi chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm.
Thể chế, cơ chế, chính sách chuyển đổi số còn chưa đầy đủ.
Nhiều cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành triển khai còn chậm.
Việc kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương còn nhiều hạn chế.
Vướng mắc, chưa hiệu quả, còn tình trạng cát cứ thông tin.
Chất lượng hiệu quả trong cung cấp sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ cao còn hạn chế.
Vì vậy, Thủ tướng đề nghị các bộ, ban, ngành địa phương phải chủ động, tích cực, thực chất, hiệu quả.
Triển khai chương trình chuyển đổi số quốc gia và đề án sáu.
Trong đó Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ trong đề án 06.
Bảo đảm cái tích hợp, chuẩn hóa, cập nhật và chia sẻ thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với các bộ ngành địa phương, tăng cường hỗ trợ người dân thực hiện thuận lợi.
Đơn giản các dịch vụ công có sử dụng thông tin về công dân, nhất là thời gian đầu bỏ cái hộ khẩu giấy tờ này.
Sẽ có lúng túng. Thì tôi đề nghị thế nào nó cũng chuyển trạng thái mà.
Bao giờ nó cũng có việc này việc kia thì tôi đề nghị là Bộ Công an cùng với các bộ ngành có liên quan.
Và đặc biệt các địa phương, các đồng chí quan tâm để hướng dẫn, để tuyên truyền các cái cơ quan thông tin.
Truyền thông là phải vào cuộc ở đây.
Phải tuyên truyền, phải hướng dẫn cho người dân sử dụng cái chỗ này và để cho người ta an tâm.
Người ta sử dụng mọi cái quyền lợi hợp pháp chính đáng của người dân là phải được đảm bảo.
Báo cáo với các đồng chí phải khẳng định cái vấn đề này.
Rồi cái chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các nhà mạng khẩn trương xử lý dứt điểm cái tình trạng sim rác.
Thì cái sim rác này vẫn còn nhiều, thì chúng ta cố gắng chúng ta xử lý dứt điểm cái việc này.
Rồi tiếp tục hoàn thiện.
Ứng dụng định danh xác thực điện tử.
Tích hợp các dịch vụ thiết yếu để dần thay thế các giấy tờ liên quan đến công dân.
Phấn đấu đến quý 2 năm 2023 thì cấp được 40 triệu tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tức là từ hoạt động trên môi trường thực sang cái môi trường số này.
Thủ tướng nhấn mạnh năm 2023 là năm tạo lập và khai thác dữ liệu.
Để tạo ra giá trị mới với nhiệm vụ trọng tâm là số hóa.
Xây dựng, kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Giữa các bộ ngành địa phương là bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Khai thác sử dụng dữ liệu để phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân doanh nghiệp.
Xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa độc lập, tự chủ.
Gắn với tích cực, chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất, hiệu quả.